xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Khi Bình Nhưỡng phóng thành công vệ tinh trinh sát quân sự vào tuần trước. Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết nước này đã áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với 11 cá nhân Triều Tiên liên quan đến các chương trình vệ tinh và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên. Trước đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết chương trình du lịch đến làng đình chiến Panmunjom ở biên giới Liên Triều đã bị đình chỉ vì lo ngại về an toàn gia tăng khi binh lính Triều Tiên được trang bị súng tại khu phi quân sự. Sau khi thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel và Hamas kết thúc vào ngày hôm qua, quân đội Israel đã nối lại các hoạt động tấn công mục tiêu của Hamas ở dải Gaza, đồng thời chuẩn bị cho cuộc chiến với Hamas ít.
Quân đội Israel tuyên bố đã tấn công hơn 200 mục tiêu khủng bố sau khi lệnh ngừng bắn với phong trào Hồi giáo Hamas chấm dứt.
Các mục tiêu này nằm ở phía bắc và phía nam dải Gaza, trong đó có Khan Yunis và Rafah.
Cùng ngày, cơ quan y tế do Hamas kiểm soát ở dải Gaza cho biết 178 người ở vùng lãnh thổ của Palestine đã thiệt mạng.
Do giao tranh tái diễn sau khi kết thúc lệnh ngừng bắn.
Trong một diễn biến liên quan, tờ Thời báo Tài chính của Anh ngày 1 tháng 12 dẫn các nguồn tin xác nhận Israel có kế hoạch tiến hành chiến dịch quân sự chống Hamas trong ít nhất một năm.
Theo kế hoạch này, trước khi loại bỏ năng lực quân sự của Hamas, Israel sẽ phá hủy hệ thống đường hầm và năng lực quản lý của Hamas ở Gaza.
Giai đoạn ác liệt nhất trong cuộc chiến sẽ diễn ra vào đầu năm 2024.
Theo Thời báo Tài chính, thời gian của chiến dịch quân sự chống Hamas phụ thuộc vào cách thức giao tranh, áp lực quốc tế và khả năng của Israel trong việc giải thoát các con tin.
Sau khi lệnh ngừng bắn giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza hết hạn, khiến giao tranh tiếp diễn.
Nhiều nước đã bày tỏ lấy làm tiếc về việc thỏa thuận ngừng bắn chấm dứt, đồng thời kêu gọi các bên khôi phục thỏa thuận.
Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna cho biết.
Việc chấm dứt thỏa thuận ngừng bắn là một tin rất xấu và đáng tiếc, vì điều này không mang lại giải pháp nào và làm phức tạp thêm việc giải quyết mọi vấn đề nảy sinh.
Bà cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải nối lại thỏa thuận ngừng bắn để tiếp tục giải phóng các con tin và đưa thêm hàng viện trợ vào Gaza.
Cũng trong ngày 1 tháng 12, Nhà Trắng khẳng định Mỹ tiếp tục gây áp lực để gia hạn lệnh ngừng bắn ở Gaza trong bối cảnh giao tranh giữa quân đội Israel và Hamas tái bùng phát dữ dội.
Mỹ sẽ tiếp tục hợp tác với Israel, Ai Cập và Qatar trong nỗ lực kéo dài thời gian ngừng bắn nhân đạo ở Gaza.
Hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu tiếp tục là thách thức toàn cầu lớn nhất, được cộng đồng quốc tế quan tâm nhất trong năm 2023.
Sáng hôm qua, theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và các nhà lãnh đạo các nước đã tham dự lễ khai mạc hội nghị.
Trong khuôn khổ COP28.
Lãnh đạo nhiều nước tiếp tục kêu gọi hành động khẩn trương và tăng cường hợp tác toàn cầu vì mục tiêu khí hậu.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị, hơn 130 quốc gia trên thế giới đã nhất trí đưa vấn đề lương thực, thực phẩm và nông nghiệp vào kế hoạch hành động khí hậu quốc gia.
Cụ thể, tổng cộng 134 quốc gia sản xuất 70% lương thực phẩm tiêu thụ trên toàn thế giới đã ký tuyên bố chung nhấn mạnh ưu tiên phát triển hệ thống lương thực.
Thực phẩm và nông nghiệp bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tuyên bố khẳng định các nước sẽ tăng cường chuyển đổi hệ thống thực phẩm, gắn nỗ lực này với kế hoạch quốc gia về giảm khí thải.
Ngoài ra, các nước cũng nhất trí đẩy mạnh hỗ trợ nông dân và các nhà sản xuất thực phẩm dễ bị tổn thương do biến đổi khí hậu.
Thông qua tăng cường nguồn lực tài trợ, phát triển, hiện đại hóa cơ sở hạ tầng và các hệ thống cảnh báo sớm.
Theo tuyên bố chung, 134 quốc gia ký kết văn kiện là nơi sinh sống của 5,7 tỷ người, tạo ra lượng khí thải nhà kính.
Chiếm tới 75% tổng lượng khí thải từ hệ thống sản xuất lương thực toàn cầu hoặc 25% tổng lượng khí thải trên toàn thế giới.
Trong số các quốc gia ký vào tuyên bố chung có Mỹ, Trung Quốc, Brazil và Liên minh châu Âu EU.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg cho biết.
Ông đã có cuộc trao đổi với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan và cho rằng đã đến lúc để Thụy Điển trở thành thành viên của liên minh quân sự này.
trả lời phỏng vấn hãng tin ap
Lời phỏng vấn hãng tin AP.
Tổng thư ký Stoltenberg xác nhận đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ hoàn tất quy trình trong cuộc gặp Tổng thống Erdogan hôm 1 tháng 12.
Bên lề hội nghị lần thứ 28, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu diễn ra ở Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary là hai quốc gia thành viên còn lại trong khối NATO chưa chính thức chấp thuận đề nghị gia nhập của Thụy Điển.
Ankara đã chỉ hoãn quy trình phê chuẩn đề nghị gia nhập NATO của Stockholm suốt hơn một năm qua.
Đồng thời cáo buộc Thụy Điển không coi trọng các mối quan ngại về an ninh của Thổ Nhĩ Kỳ, trong đó có cuộc chiến chống lực lượng chiến binh người Kurd.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Một thẩm phán tại Mỹ mới đây đã ra phán quyết phản đối lệnh cấm ứng dụng chia sẻ video TikTok mà tiểu bang Montana đưa ra trước đó, vốn dự kiến có hiệu lực từ tháng 1 năm sau.
Cụ thể, thẩm phán tòa án khu vực Donald Molloy đã ra phán quyết sơ bộ chặn lệnh cấm TikTok của bang Montana.
Cho rằng động thái này vượt quá quyền lực nhà nước và vi phạm quyền hiến định của người dùng.
Văn phòng Tổng trưởng lý bang Montana và TikTok hiện chưa ra bình luận.
Hồi tháng 5, thống đốc bang Montana đã ký ban hành luật cấm TikTok, dự kiến có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm sau.
Theo đó, nền tảng này sẽ bị phạt 10.000 đô la Mỹ mỗi lần vi phạm nếu người dùng có thể truy cập hoặc tải xuống TikTok.
Đồng thời có thể bị phạt thêm 10.000 đô la Mỹ một ngày nếu không tuân thủ.
Ngay sau đó, TikTok đã đệ đơn kháng nghị. Người dùng TikTok của bang Montana cũng đệ đơn kiện để ngăn chặn lệnh cấm.
Ước tính tại Montana có 380.000 người sử dụng TikTok, chiếm hơn 30% dân số của bang.
Theo dữ liệu do cơ quan thống kê Nga Rosstat công bố mới đây nhất, tỷ lệ thất nghiệp ở Nga đã giảm xuống 2,9% trong tháng 10.
mức thấp nhất kể từ đầu những năm một nghìn chín trăm chín mươi
1990. Tháng 10 năm 2023, khoảng 2,2
Triệu người từ 15 tuổi trở lên ở Nga được phân loại là thất nghiệp, so với mức trung bình 2,3 triệu trong quý 3.
So với số liệu năm 2022, số người Nga không có việc làm đã giảm 23.
Số người có việc làm đạt 74,1 triệu, tăng so với 74 triệu một tháng trước đó và 72,1 triệu vào tháng 10 năm 2022.
Tỷ lệ thất nghiệp ở Nga hiện đã ở mức dưới 4% kể từ tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, theo Ngân hàng Nga, các doanh nghiệp tiếp tục phải đối mặt với tình trạng thiếu lao động.
Điều này đang giúp duy trì tốc độ.
Tăng trưởng tiền lương cao.
Dữ liệu của Rosstat cho thấy, vào tháng 9, mức lương danh nghĩa trung bình hàng tháng ở nước này lên tới 70.900 rúp, tăng 7,2.
Tuy nhiên, so với những tháng trước, tốc độ tăng lương thực tế có phần chậm lại, giảm từ mức 9,5% trong tháng 8.